Tỉnh Đồng Nai đã quyết định chi 6 tỷ đồng từ nguồn ngân sách để hỗ trợ kinh phí cho thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Đồng Nai hỗ trợ thành phố Đà Nẵng 3 tỷ đồng và tỉnh Quảng Nam 3 tỷ đồng để chung tay phòng chống và đẩy lùi dịch bệnh.
Liên quan đến hai bệnh nhân số 595 và 669, tất cả các trường hợp F1 và F2 đều đã có kết quả âm tính.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị người dân tiếp tục chấp hành các quy định về phòng chống dịch, tuyệt đối không được chủ quan lơ là.